Kính thưa quý vị, liên quan đến tình hình an ninh trật tự trong thời gian giãn cách.
Công an tp Hcm đang truy bắt đối tượng Nguyễn Kim An, 27 tuổi, kẻ nhân án tử hình.
Vì sát hại bạn học ném xuống sông Sài Gòn và tử tù này được xác định là dương tính COVID-19.
Nguyễn Kim An, cao 1m63, tóc ngắn, da trắng, chân đi khập khiễng do bị chấn thương.
Có vết hằn ở chân và dương tính với covid mười chín.
Trước đó vào năm 2014, do tốn tiền nên An nhiều lần dùng thuốc ngủ say nhuyễn.
Rồi cho vào nước uống để đầu độc bản thân, rồi kẹp cổ bạn cho đến khi bất động.
Gây án xong, An cho thi thể nạn nhân vào bao tải ném xuống sông Sài Gòn.
Để đánh lạc hướng, An gọi điện thông báo đã bắt cóc và đòi 500 triệu tiền chuộc từ gia đình nạn nhân.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt giữ được An.
Tháng 6 năm 2015, An bị tuyên phạt án tử hình.
Hiện công an tp hcm đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương truy bắt đối tượng.
Những người biết An đang ở đâu hãy thông báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.